Sáng nay, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An Nguyễn Văn Định cho biết.
Trong chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư tại thành phố Vinh qua test nhanh.
Đã phát hiện 8 trường hợp hai lần dương tính với SARS cov hai.
Ngay sau đó, Nghệ An tiến hành xét nghiệm PCR.
Kết quả cho thấy cả 8 trường hợp đều âm tính.
Chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư được ngành y tế Nghệ An thực hiện.
Từ 22 h ngày 19 tháng 6 đến 5 h ngày 20 tháng 6.
Sở Y tế Nghệ An cũng thành lập 9 đoàn kiểm tra hỗ trợ công tác lấy mẫu test nhanh covid mười chín.
Đích thân Bí thư và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Vinh, giám đốc và các phó giám đốc Sở Y tế.
Trực tiếp có mặt tại một số điểm test nhanh để kiểm tra chỉ đạo chiến dịch.
Để thực hiện chiến dịch này, trước đó Ủy ban nhân dân thành phố Vinh và các xã phường trên địa bàn thành phố.
Đã thông báo cho người dân đăng ký test nhanh covid mười chín.